Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Căn cứ tài liệu xác minh điều tra vào ngày 5 tháng 7 năm 2021.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định khởi tố vụ án giết người cướp tài sản.
Xảy ra vào ngày 28 tháng 11 năm 2020 tại phường Bình Hàn, thành phố Hải Dương.
Bị hại sinh năm 1976, trú tại thị trấn Gia Lộc, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
Vào ngày 7 tháng 7 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam đối với Cao Tài Năng, sinh năm 1981, trú tại phường Bình Hàn, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Vì hành vi giết người, cướp tài sản.
Quyết định khởi tố bị can và lệnh tạm giam bị can nêu trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Hải Dương phê chuẩn.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đang tiếp tục củng cố hồ sơ.
Điều tra làm rõ hành vi phạm tội của bị can Cao Tài Năng.
Và hành vi vi phạm pháp luật của đối tượng khác có liên quan để xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Lạng Sơn phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị.
Đã tiếp nhận 63 công dân Việt Nam nhập cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Quá trình tiếp nhận, lực lượng chức năng đã phát hiện có một đối tượng truy nã trong số các công dân này.
Qua giả soát thông tin, trong số 63 công dân trên có một trường hợp là đối tượng truy nã.
Về hành vi tổ chức cho người khác.
Trốn đi nước ngoài do cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang ra lệnh truy nã trước đó.
Đối tượng đã bị xử lý theo pháp luật Trung Quốc với án phạt là 7 năm tù giam.
Sau khi hoàn thành các thủ tục tiếp nhận, Công an tỉnh Lạng Sơn đã bàn giao đối tượng truy nã.
Cho công an tỉnh Bắc Giang để điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh An Giang.
Vào ngày hôm nay, Chủ tịch UBND tỉnh An Giang Nguyễn Thanh Bình.
Đã ký thông báo về việc thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Trên phạm vi toàn tỉnh.
Trong những ngày gần đây, tại một số huyện và thành phố của tỉnh An Giang.
Đã xuất hiện nhiều ca lây nhiễm trong cộng đồng mặc dù vẫn được kiểm soát tốt.
Tuy nhiên, để kiềm chế, kiểm soát hiệu quả sự lây lan, chủ động ngăn chặn đẩy lùi dịch bệnh.
Bảo vệ tốt nhất sức khỏe tính mạng của nhân dân.
Chủ tịch UBND tỉnh An Giang đã ký thông báo về việc thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị số 15 của Thủ tướng Chính phủ trên phạm vi toàn tỉnh An Giang.
Trong vòng 15 ngày kể từ giờ ngày 11 tháng 7.
trong vòng mười năm ngày tỉnh an giang quyết liệt thực hiện đợt cao điểm phòng chống dịch covid mười chín
Trên phạm vi toàn tỉnh.
Trước sự lây nhiễm của dịch bệnh trong cộng đồng trong những ngày vừa qua.
Ban giám đốc công an tỉnh An Giang đã đưa gần 200 cán bộ chiến sĩ công an tỉnh.
Tham gia hỗ trợ công tác truy vết tại các huyện An Phú, Tịnh Biên, Châu Phú và thành phố Châu Đốc.
Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Bộ Y tế phối hợp với Bộ Quốc phòng.
Và các bộ ngành chính thức phát động chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Trên phạm vi toàn quốc với mục tiêu bảo vệ sức khỏe tính mạng của nhân dân.
Và sớm đưa cuộc sống trở lại bình thường.
Và đây là chiến dịch tiêm chủng quốc gia lớn nhất từ trước đến nay.
Với số lượng tiêm hàng triệu mũi được thực hiện trong thời gian ngắn.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã tới dự và chỉ đạo tại lễ phát động.
Bộ Y tế cho biết, trong tháng 7 này.
Sẽ có hơn 9 triệu liều vaccine sẽ về đến Việt Nam.
Chiến dịch tiêm chủng được các bộ ngành địa phương xây dựng và tổ chức triển khai.
Trên quan điểm tiêm nhanh nhất, nhiều nhất, rộng nhất, đảm bảo an toàn, hiệu quả, công bằng và công khai.
Phát biểu chỉ đạo tại lễ phát động, Thủ tướng Phạm Minh Chính kêu gọi sự đồng lòng đoàn kết.
Ủng hộ và trách nhiệm của cộng đồng, của toàn thể nhân dân để chúng ta chiến thắng dịch bệnh.
Hôm nay chúng ta có mặt ở đây với cảm xúc rất đặc biệt.
Đặc biệt của tâm tư và suy nghĩ hướng về thành phố Hồ Chí Minh.
Và một số tỉnh nơi nhân dân đang phải đối mặt với những khó khăn, sự phức tạp hơn của dịch bệnh.
Nơi chúng ta cần thể hiện tấm lòng, sự đoàn kết và sự chia sẻ hơn bao giờ hết.
Nơi chúng ta cảm nhận được sự bao dung, nhân ái, cảm thông.
Không ai bị bỏ lại phía sau trong dịch bệnh.
Không ai đứng ngoài cuộc trong việc tiếp cận vaccine.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu Bộ Y tế phối hợp nhịp nhàng với các bộ ngành, các địa phương có liên quan.
Đặc biệt là lực lượng công an, quân đội, chính quyền địa phương, mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể chính trị xã hội.
Để tổ chức tiêm khoa học, đúng quy trình, nhanh chóng, kịp thời, an toàn và hiệu quả nhất.
Nơi chúng ta cảm nhận được sự bao dung.
Mục tiêu chiến lược vắc xin là tiêm miễn phí hàng năm cho nhân dân để đạt được sự miễn nhiễm cộng đồng trên toàn quốc của chúng ta.
Để đạt được mục tiêu này, chúng ta phải thực hiện được việc có đủ vaccine cho nhân dân từ nguồn nhập khẩu và tự sản xuất ở trong nước.
Và mọi người đều bình đẳng, công bằng trong tiếp cận vaccine.
Có vaccine rồi, chúng ta phải thực hiện tiêm chủng miễn phí cho nhân dân, đảm bảo kịp thời, an toàn và hiệu quả.
Tại lễ phát động triển khai chiến dịch tiêm chủng vaccine COVID-19 toàn quốc, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cùng các đại biểu.
Đã dự lễ tiếp nhận hơn 2 triệu liều vaccine COVID-19 Moderna của chính phủ Hoa Kỳ hỗ trợ thông qua cơ chế COVAX.
Theo thông tin từ Bộ Y tế, dù nguồn vaccine khan hiếm trên quy mô toàn cầu.
Nhưng với nỗ lực lớn, trong năm 2021, Việt Nam có được 150 triệu liều vaccine.
Và tiến tới đạt 150 triệu liều để tạo miễn dịch cộng đồng vào cuối năm 2021 và đầu năm 2022.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh đang tổ chức chốt chặn tại 12 điểm chính ở các cửa ngõ.
Và hơn 150 điểm chốt nhỏ tại các quận huyện để kiểm soát người và phương tiện ra vào thành phố.
Lực lượng chức năng sẽ kiểm tra giấy tờ chứng minh việc đi lại là cần thiết đối với người dân.
Và phương tiện chở hàng hóa phải có thẻ nhận diện do Sở Giao thông Vận tải thành phố cấp. Thống kê của Sở Giao thông Vận tải thành phố Hồ Chí Minh đến ngày hôm nay ngày 10 tháng 7 đã có hơn 4.000 phương tiện được cấp thẻ nhận diện. Trong đó xe của Sở Công Thương là 1.700 ô tô, Sài Gòn Co-op gần 600, cảng Calofi Hiệp Phước gần 500, cảng Bến Nghé 432, Tổng công ty Tân Cảng 275. Những ô tô được cấp thẻ sẽ theo lộ trình đăng ký chạy qua 12 chốt kiểm soát cửa ngõ ra vào thành phố.
Lực lượng chức năng thông qua mã QR trên giấy nhận diện, kết nối phần mềm của Sở Giao thông Vận tải, nắm đầy đủ thông tin về phương tiện. Tới giờ này là các hàng hóa thiết yếu, các xe chở hàng hóa thiết yếu là xe được ưu tiên và Sở Giao thông đã cấp cái.

đã có hơn bốn phương tiện được cấp thẻ nhận diện
trong đó xe của sở công thương là một bảy trăm linh ô tô

cảng bến nghé bốn trăm ba mươi hai
Các địa phương cũng kiên quyết xử lý tình trạng người dân ra đường mà không có lý do.

Lý do chính đáng. Lực lượng chức năng sẽ tạo điều kiện tối đa cho các phương tiện chở hàng hóa thiết yếu và người lao động có giấy tờ đầy đủ khi ra đường. Tuy nhiên cũng sẽ kiên quyết xử lý các trường hợp vi phạm ra ngoài khi không thực sự.

nắm đầy đủ thông tin về phương tiện
Phóng sự dưới đây. Cuối tháng 5 năm 2021, bà Trần Thị Hường trú tại đường Quang Trung, thành phố Nha Trang, rất bất ngờ khi nhận được thông tin lô đất do bà đứng tên chủ sở hữu ở số 49B Lam Sơn, thành phố Nha Trang đã được bán cho một cặp vợ chồng ở thành phố Hồ Chí Minh với giá hơn 5 tỷ đồng.
Bán tín bán nghi vì sổ đỏ lô đất bà vẫn còn giữ và chưa hề bán cho ai.
Tuy nhiên, khi làm việc với cơ quan công an, bà mới biết sổ đỏ mà bà đang giữ là sổ giả và chiếc sổ thật.
Thì đã bị vị khách đến hỏi mua đất gần một tuần trước đó đánh cháo.
Thì tôi có gửi cho cái sàn ở Sài Gòn là giá 22 tỷ. Rồi trong đó thì họ giới thiệu một người tên Vũ đến mua đất, và sau quá trình hẹn ngày giờ là 23 tháng 5 năm 2021 để trao đổi. Thì trong quá trình trao đổi á, thì không có vấn đề gì xảy ra. Thì khi mà ngã giá chưa được thì người mua cũng đi về. Thì tôi sổ sách thì tôi vẫn cất bình thường. Đến khoảng một thời gian sau thì mới có một người thông báo là họ bị mua miếng đất này là bị lừa, và thông báo cho tôi là bị tráo sổ.
Đây là hai nạn nhân đã bị các đối tượng lừa bán lô đất của bà Hường.
Theo đó, thông qua một trang web mua bán, họ biết thông tin về mảnh đất tại 49B Lam Sơn, thành phố Nha Trang được giao bán với giá 5 tỷ 200 triệu đồng.
Liên hệ với số điện thoại đăng bán và trực tiếp đến xem.
Kiểm tra mảnh đất trên là thật. Hai bên đã thỏa thuận giao dịch qua điện thoại mua bán với giá 5 tỷ 150 triệu đồng.
Hai bên hẹn nhau tại một văn phòng công chứng và với một màn kịch hết sức tinh vi, các nạn nhân đã bị đối tượng lừa chiếm đoạt 1 tỷ 200 triệu đồng.
Hai bên mình với họ trao đổi với nhau qua Zalo, bởi vì họ nói họ ở xa, ở như một tỉnh khác và tỉnh họ đang có dịch.
Thế nên là họ không muốn, họ không thể đến gặp mình được.
Hẹn nhau một ngày để ra văn phòng công chứng.
Thế nên là sau khi mà lăn tay và ký giấy tờ xong hết rồi mình lại đưa tiền mặt cho họ.
Và trong quá trình mà công chứng họ đang xử lý để chuẩn bị đóng dấu và ký tên.
Thì họ phát hiện ra một bất thường ở trong cái lịch sử mà mua bán của căn nhà đó.
Thì họ mới hỏi, thì khi đấy là mình mới tìm hai người đó xem họ đâu rồi.
Nhưng mà khi mà tìm thì họ đã lặn mất rồi.
Quá trình điều tra, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Khánh Hòa đã xác định một nhóm nghi can trú tại Hà Nội và Hải Dương.
Thủ đoạn của nhóm này rất tinh vi.
Khi nắm được thông tin về sổ đỏ giao trên mạng, chúng tiến hành làm giả một cuốn y như thật.
Tiếp theo, chúng tiếp cận chủ lô đất để tìm cách cháo lấy sổ đỏ thật.
Có được sổ đỏ thật, chúng tiếp tục làm giả các giấy tờ liên quan rồi phân cho các đối tượng đóng vai như những người chủ thật của lô đất.
Quá trình giao dịch, những đối tượng này sẽ đứng ra bán rồi chiếm đoạt tiền.
Khi nó chiếm đoạt được cái, nó lấy được cái sổ đỏ thật.
Thì lại bắt đầu nó.
Tìm người trong nhóm để phân công vị trí vai trò từng người.
Sau đó là nó làm toàn bộ giấy tờ.
Ví dụ như giấy chứng minh giả, gắn cái hình mà cái người đóng giả chủ đất vào.
Rồi làm sổ hộ khẩu giả, làm giấy xác nhận tình trạng hôn nhân giả.
Để mà tiến hành cho đăng rao bán thửa đất trên mạng với giá rẻ hơn một nửa.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa.
Đã khởi tố bắt tạm giam đối với Dương Thị Hồng, 64 tuổi.
Và Đỗ Hữu Bình, 52 tuổi, đều trú tại huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cơ quan công an, hình thức lừa đảo tinh vi này đã xuất hiện.
Ở nhiều địa phương trong nước và lần đầu tiên xuất hiện ở Khánh Hòa.
Qua vụ việc này, cơ quan công an cũng khuyến cáo.
Đối với người bán đất, khi đăng thông tin bán đất.
Chỉ nên đăng thông tin về lô đất, không đăng thông tin về thân nhân chủ lô đất.
Đối với người mua, cần hết sức thận trọng, nghiên cứu, kiểm tra kỹ các yếu tố.
Thông tin về pháp lý khi mua các tài sản lớn như bất động sản.
Tránh để các đối tượng tội phạm lợi dụng gây án.